Kính thưa quý vị, ngày 11 tháng 5, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã mở phiên tòa xét xử phúc thẩm cựu Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Tp Hcm Trần Vĩnh Tuyến.
Và đồng phạm liên quan đến sai phạm tại Sacri.
Tuy nhiên thì phiên tòa đã được hoãn đến ngày 8 tháng 6 do bị cáo Trần Trọng Tuấn.
Có đơn xin hoãn phiên tòa vì hiện sức khỏe yếu do di chứng hậu Covid-19.
Không đủ sức tham dự phiên tòa.
Phiên tòa xét xử phúc thẩm được mở vì có 7 trên 19 bị cáo đã kháng cáo.
Trong đó, bị cáo Lê Tấn Hùng, cựu tổng giám đốc Sacri, Trần Vĩnh Tuyến.
Cựu Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm, Nguyễn Thị Thúy, cựu kế toán trưởng Sacri.
Đoàn Quang Hồi, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ lữ hành Hòa Bình Quốc tế.
Nguyễn Thị Tuyết Mai, cựu trưởng phòng nhân sự hành chính Sagri, kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Bị cáo Trần Trọng Tuấn kháng cáo đề nghị xem xét lại vụ án một cách công tâm khách quan.
Không làm oan đối với bị cáo.
Bị cáo Hồ Văn Ngon, cựu tổng giám đốc Sagri, kháng cáo toàn bộ bản án sơ thẩm.
Theo hướng bảo vệ quyền lợi hợp pháp của bị cáo theo quy định pháp luật.
Nhưng sau khi làm đơn kháng cáo thì ông Ngon đã qua đời do bệnh nặng.
Bên cạnh đó, Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tp hcm cũng kháng nghị một phần bản án sơ thẩm.
Đề nghị xét xử phúc thẩm theo hướng xác định thiệt hại của vụ án.
Trước đó, tại phiên tòa sơ thẩm của Tòa án Nhân dân tp Hcm đã tuyên phạt ông Lê Tấn Hùng 25 năm tù.
Cho hai tội danh tham ô tài sản, vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Ông Trần Vĩnh Tuyến 6 năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Các bị cáo còn lại phạm tội với vai trò đồng phạm giúp sức, bị phạt từ 3 năm tù cho hưởng án treo đến 20 năm tù.
Tuyên hủy quyết định chuyển nhượng giữa Sagri và Tổng công ty cổ phần Phong Phú, giao khu đất trên cho Sagri quản lý.